hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bà Trần Thị Thanh Huế, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sóc Sơn, Hà Nội cho biết.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sóc Sơn đã cử đồng chí phó trưởng phòng và một chuyên viên về trường để kiểm tra.
Xác minh thông tin trên là đúng sự thật.
Ngay trong chiều ngày 8 tháng 10, phòng đã lập biên bản và mời đại diện của trường lên làm việc và xử lý theo quy định.
Trong khi đó, phụ huynh trường liên cấp Capital lại bày tỏ quan điểm ủng hộ lãnh đạo và giáo viên trường khi mở cửa đón học sinh trở lại.